Thưa quý vị, vào chiều qua ngày 4 tháng 4, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Người phát ngôn Bộ Công an đã thông tin liên quan tới một số vụ án đang được báo chí và dư luận.
Xã hội quan tâm trong thời gian vừa qua tại họp báo chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2022.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của phóng viên liên quan đến vụ án tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an cho biết, cơ quan điều tra khẳng định có hành vi.
Lợi dụng chính sách để trục lợi trong vụ án này. Hoạt động của các đối tượng trong cái vụ án nhận hối lộ này thì hoạt động rất là tinh vi, số người tham gia đông, phạm vi rộng cả trong nước và ngoài nước, gồm một số cơ quan ban ngành từ trung ương đến địa phương, xảy ra trong một thời gian dài và đặc biệt xảy.

Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an đã thông tin đến báo chí về việc khởi tố, bắt giam bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Toàn bộ vụ việc. Vào ngày 24 tháng 3 vừa qua thì Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố Nguyễn Thị Phương Hằng về cái tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích pháp của các tổ chức cá nhân được quy định tại điều 331 Bộ luật Hình sự.
Đến nay thì Bộ Công an đã chỉ đạo Công an Thành phố Hồ Chí Minh tập trung lực lượng để mà điều tra làm rõ toàn bộ vụ việc và sớm đưa ra xét xử theo đúng quy định của pháp luật.
Về vụ sai phạm ở công ty Việt Á, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết cơ quan điều tra Bộ Công an cũng đã khởi tố nhiều bị can, hiện đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Chánh văn phòng Bộ Công an nhấn mạnh, thông báo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đã nêu khá rõ về vi phạm của các cá nhân, tổ chức. Các vi phạm đó, Bộ Công an đang điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Hai đối tượng là Y Dawit sinh năm 1986 và Nguyễn Xuân Lộc sinh năm 1985 đều trú ở huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk bắt và xử lý khi hai đối tượng này chuyên trộm đột nhập vào nhà dân, phá kết sắt lấy tài sản.
Trong đó Yawit đã có 3 tiền án, còn Lộc đã có 2 tiền án. Sau khi ra tù, các đối tượng không chịu tu trí làm ăn.
Mà tiếp tục rủ nhau đi trộm cắp để lấy tiền tiêu xài cá nhân. Cả hai bàn bạc với nhau đi dọc các tuyến đường giao thông chính.
Quốc lộ, tỉnh lộ, đường liên xã và một số khu dân cư của một huyện trên địa bàn tỉnh Đắk Lắc.
Khi thấy nhà dân nào sơ hở không có người trông coi thì sẽ cậy cửa đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Trong quá trình điều tra bước đầu nhóm này khai nhận đã gây ra 21 vụ trộm cắp tại nhà dân.
Trong đó có hơn mười vụ đục phá kết sắt lấy tài sản trị giá hơn 500 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng.
Đe dọa bảo kê cưỡng đoạt tài sản của doanh nghiệp khai thác cát, hai đối tượng Trịnh Hoàng Phước 38 tuổi.
Và Lê Văn Tấn, 36 tuổi, cùng chú xã Long Hưng, thành phố Biên Hòa.
Vừa bị công an tp Biên Hòa, Đồng Nai ra quyết định khởi tố bắt tạm giam về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Phước và Tấn đã nhiều lần gọi vào số điện thoại của anh Nguyễn Hoài Linh.
Chuyên cung cấp cát xây dựng cho công trình dự án Aqua City tại xã Long Hưng, thành phố Biên Hòa.
Chửi bới, đe dọa, yêu cầu chủ doanh nghiệp phải chung chi tiền bảo kê mới cho hoạt động.
Thậm chí các đối tượng này đã đến đe dọa, gây sức ép, yêu cầu công nhân ngừng bơm hút cát.
Và yêu cầu anh Linh gặp nhóm của Phước và Tấn để thỏa thuận giao tiền bảo kê.
Ngày 6 tháng 3, anh Đinh đã chuyển khoản số tiền 20 triệu đồng cho nhóm của Phước và Tấn.
Đến khoảng 12 h ngày 26 tháng 3, Phước đến quán cà phê Mộc tại ấp Phước Hội, xã Long Hưng.
Để gặp anh Linh nhận số tiền 80 triệu đồng thì bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Ngoài hai đối tượng Phước và Tấn bị khởi tố, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa.
Đang tiếp tục điều tra hành vi của đối tượng Mai Vũ Lộc và Nguyễn Tiến Đạt.
Có dấu hiệu đồng phạm trong việc đe dọa bảo kê, cưỡng đoạt tài sản của doanh nghiệp khai thác cát.
Để xây dựng công trình tại dự án Aqua City nói trên.
Sau thời gian nỗ lực tìm kiếm, lực lượng chức năng tỉnh Thanh Hóa đã tìm thấy 5 thi thể học sinh.
Đuối nước thương tâm tại đập tràn sông Mậu Khê, xã Thiệu Hợp, huyện Thiệu Hóa. Ngày 5 tháng.
Tháng 4, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thanh Hóa.
Cùng các lực lượng chức năng đã tìm thấy cả năm thi thể trong vụ đuối nước thương tâm.
Tại khu vực đập tràn xã Thiệu Hợp, huyện Thiệu Hóa.
Trước đó, tối ngày 4 tháng 4, Công an huyện Thiệu Hóa nhận được tin báo của người dân về việc có 5 học sinh nữ.
Đều đang học lớp 6 ở xã Thiệu Hợp, huyện Thiệu Hóa bị mất tích do đi học từ 13 giờ đến chiều nhưng không thấy về.
Sau khi tìm kiếm, gia đình và chính quyền địa phương phát hiện tại khu vực đập tràn trên sông Mậu Khê.
Thuộc thôn Thắng Long, xã Thiệu Hợp, huyện Thiệu Hóa, một số vật dụng gồm một xe đạp, một xe đạp điện, hai điện thoại di động và ba đôi dép.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ và thiết bị phương tiện nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Triển khai các biện pháp tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục phối hợp triển khai các biện pháp nghiệp vụ để điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn thương tâm nói trên.
Khi người chồng đi về nhà thì phát hiện vợ, con gái cùng cháu ngoại tử vong, thi thể nằm trên vũng máu.
Công an tỉnh Cà Mau đang phối hợp với cơ quan chức năng địa phương điều tra nguyên nhân ba người tử vong tại khóm 6, thị trấn Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân.
Theo đó, khoảng 8 giờ 30 phút cùng ngày, ông Trần Văn Hường, 66 tuổi, ngụ tại khóm 6 thị trấn Cái Đôi Vàm, đi giữ vuông tôm về nhà thì phát hiện bà Nguyễn Ngọc Xứng và ông Hường.
Chị Trần Thị Mộng Tuyền, con ông Hường và cháu Phan Mạnh Tiến, con chị Tuyền đã tử vong, thi thể nằm trên vũng máu tại nhà sau ông Hường.
Nhận được tin báo, các lực lượng công an tỉnh Cà Mau đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp với công an cái nước khẩn trương làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Thông tin chi tiết về vụ việc sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị và các bạn trong các bản tin sau.
Liên quan đến việc dùng dao Thái Lan sát hại vợ vào trưa ngày 4 tháng 4 tại khu vực tổ 8 khóm Châu Long.
Ba, phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Sáng ngày 5 tháng 4, Công an thành phố Châu Đốc đã bàn giao hồ sơ cùng đối tượng Nguyễn Văn Bích, sinh năm.
Một nghìn chín trăm chín mươi ba, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Theo thông tin ban đầu, Nguyễn Văn Bích và Nguyễn Thị Cẩm Tú sinh năm 2003, trú tại thành phố Châu Đốc, sinh sống với nhau như vợ chồng và có một con chung.
Thời gian gần đây, Bích nghi ngờ.
Tú có quan hệ tình cảm với người khác nên hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Tú bỏ về nhà ông Lộc là cha ruột của Tú.
Bích nhiều lần đến tìm nhưng Tú không chịu gặp và bị ông Lộc đuổi về.
Ngày bốn tháng 4, Bích cầm một con dao đến nhà ông Lộc tìm Tú.
Đến nơi, Bích đã dùng dao đâm nhiều nhát trúng vào vùng ngực, vùng bụng của Tú rồi bỏ chạy ra ngoài.
Còn Tú được người thân đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng tử vong sau đó.
Được biết, Bích là đối tượng nghiện ma túy và từng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mới chấp hành xong án phạt tù, trở về địa phương vào tháng 8 năm 2020.
Sau khi xác định được đối tượng đâm dân quân tử vong trước cổng trường.
Công an quận Gò Vấp, tp Hcm phối hợp với các đơn vị chức năng tổ chức truy xét.
Biết khó trốn tránh pháp luật, nghi can gây án đã ra đầu thú.
Vào chiều ngày 4 tháng 4, một dân quân tự vệ phường 14 đến làm nhiệm vụ phân luồng giao thông.
Vào giờ cao điểm trước cổng trường học.
Trên đường Phạm Văn Chiêu. Thời điểm này, nghi phạm Lê Quốc Tuấn được cho là vi phạm giao thông.
Xảy ra mâu thuẫn với nam dân quân.
Tuấn không chấp hành mà có sự cãi cọ dẫn đến xô xát.
Tuấn đã rút hung khí trong người ra đâm anh này trọng thương và được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Lực lượng công an đang khám nghiệm hiện trường lấy lời khai nhân chứng để làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua trên địa bàn huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Xuất hiện một số vụ án gây thương tích.
Điều đáng nói là nhiều vụ cố ý gây thương tích có tính chất phức tạp.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tối ngày 9 tháng 9 năm 2021, tại xã Kim Bôi, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình, Bùi Văn Minh, sinh năm 2000.
Trú tại xã Kim Bôi đã rủ một nhóm bạn để đi giải quyết mâu thuẫn.
Minh đã dùng gậy đánh vào đầu Bùi Văn Thắng khiến anh phải nhập viện.
Tôi nghe thấy em trai tôi bị đánh.
Thì tôi có rủ một vài.
Thanh niên đi cùng tôi xuống dưới kia có xô xát với mấy thanh niên.
Sau khi va chạm với mấy thanh niên thì khiến một người bị thương.
Tôi thấy hành vi của mình là sai.
Tôi rất ân hận về những gì tôi đã gây ra.
Từ đầu năm đến nay, Công an huyện Kim Bôi đã xử lý 8 vụ, khởi tố 12 bị can về tội cố ý gây thương tích.
Con số này cho thấy loại tội phạm này đang có chiều hướng gia tăng và có tính chất phức tạp.
Với nhiều nguyên nhân khác nhau.
Tội phạm cố ý gây thương tích thì chủ yếu là do nguyên nhân mâu thuẫn xã hội.
Nguyên nhân tiềm ẩn từ tranh chấp đất đai ở trong khu vực nông thôn.
Trước cái tình hình như thế thì đội cảnh sát hình sự cũng đã tham mưu cho lãnh đạo công an huyện.
Ban hành kế hoạch đấu tranh chuyên đề với tội phạm.
Thứ nhất là tăng cường việc công tác nghiệp vụ cơ bản.
Nắm tình hình địa bàn, giả soát các đối tượng hình sự ở trên địa bàn.
Và phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự ở công an các huyện bạn để rà soát về các cái băng ổ nhóm thường xuyên hoạt động về các cái phạm pháp hình sự ở trên địa bàn để điều tra. Thì kết quả thì cũng đã phối hợp, cũng đã bắt giữ được một số các cái đối tượng liên quan.
Để chủ động phòng ngừa và ngăn chặn loại tội phạm này.
Ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an trong việc triển khai.
Các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh thì đòi hỏi sự vào cuộc một cách quyết liệt.
Của cấp ủy chính quyền, các ban ngành đoàn thể các cấp.
Để đẩy mạnh phòng ngừa xã hội.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Trang bị kỹ năng sống, cần bình tĩnh, kiềm chế khi xảy ra mâu thuẫn.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc.
đối với các đối tượng lực lượng công an sẽ giải quyết các mâu thuẫn mâu mắc
Ngay từ cấp cơ sở, đặc biệt trong cái việc tranh chấp đất đai.
Các mối quan hệ hàng xóm, rồi cái nhóm số đối tượng mà thường xuyên gây gổ đánh nhau.
Do sử dụng rượu bia thì cũng tăng cường sự giáo dục của người thân, của gia đình.
Để giảm cái tình trạng đánh nhau nguyên nhân là do sử dụng rượu bia.
Với quyết tâm tấn công chấn áp tội phạm tới cùng.
lực lượng công an sẽ giải quyết các mối quan hệ hàng xóm
Lý dứt điểm, nghiêm khắc để tình trạng cố ý gây thương tích không còn tái diễn.